Nhiều hộ đồng bào Mân Ông tại Bon Bu Prang 2, xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông đã rời bon, bỏ nhà cửa hoang hóa, quay trở về nơi ở cũ.
Những hộ bám trụ ở lại phải đối mặt với thiếu nước sinh hoạt, nước phục vụ sản xuất nên gặp nhiều khó khăn.
Thực trạng này đã tồn tại nhiều năm nay, nhưng chính quyền địa phương các cấp vẫn đang loay hoay, chưa có biện pháp nhằm đảm bảo cuộc sống cho đồng bào nơi đây.
Bon Buprang 2 được tái lập vào năm 2012 nhằm bảo đảm ổn định cuộc sống cho 70 hộ người đồng bào dân tộc Mân Âu, xã Quảng Trực, nơi biên giới huyện Tuy Đức.
Khu tái định cư được đầu tư với hệ thống nhà ở kiên cố, đường giao thông thảm nhựa, hệ thống điện lưới quốc gia, giếng khoan nước ngầm, trường học, trạm y tế kiên cố, khang trang.
Mỗi hộ được cấp một căn nhà xây khoảng 25 m hai, 1.000 m hai đất ở, 2 hectare đất sản xuất và cây giống mắc ca để đồng bào ổn định cuộc sống, phát triển sản xuất.
Về nơi ở mới, người dân rất phấn khởi, an tâm định cư, tập trung phát triển sản xuất.
Tuy nhiên do thiếu nước sinh hoạt, nước phục vụ sản xuất nên chỉ vài năm sau đó nhiều hộ lần lượt bỏ khu tái định cư.
Ở đây mùa khô hạn hán thì đồng bào họ khó khăn về nước non sinh hoạt, cây cối thì héo khô cằn, nước nấu đồ ăn đồ uống thì không có.
Phải đi xách từng can một ở dưới suối, dưới sông xin.
Nhà người ta khó khăn lắm nên xin cấp trên cho đồng bào ở đây được có nước non sinh hoạt đầy đủ hơn.
Lo lắng để khỏi dân làng ở đây lo lắng về nước non, rồi cây cối khỏi phải khô cạn nữa.
Bon Buparang 2 có địa hình đồi dốc cao, đồng bào chủ yếu trồng cây công nghiệp.
Trong khi đó trên địa bàn không có công trình thủy lợi dẫn đến thiếu nước tưới, cây trồng còi cọc, năng suất thấp.
Huyện Tuy Đức đã đầu tư kinh phí ngăn đập tạm với dung tích khoảng 400 mét khối.
Bơm nước suối lên bể chứa để nhân dân sử dụng.
Nhưng về mùa khô, suối cạn trơ đáy, người dân lại không có nước sinh hoạt.
Mặt khác, do khu vực đập tạm người dân canh tác cây công nghiệp sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Phân bón chảy tràn xuống suối gây ô nhiễm nguồn nước khiến người dân không an tâm dùng nước.
Thiếu nước ở Bon Buprang 2 diễn ra trong thời gian rất dài.
Địa phương nhiều lần kiến nghị nhưng chưa được giải quyết.
Hiện nay có 17 hộ không đến ở hoặc bỏ hoang hóa nhà cửa về nơi ở cũ.
Thực trạng này đang tiếp tục diễn ra khiến tình hình nơi đây ngày càng phức tạp, khó khăn trong quản lý hành chính.
Người ở lại không an tâm sinh sống sản xuất.